Cơ quan điều tra Công an tỉnh Long An vừa khám xét và tống đạt quyết định khởi tố vụ án liên quan đến Tịnh thất Bồng Lai.
Nay là Thiền Am bên bờ vũ trụ, về hành vi lợi dụng tôn giáo từ thiện để trục lợi của hộ bà Cao Thị Cúc tại xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Thời gian qua, tỉnh thất Bồng Lai xảy ra nhiều vụ gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trước đó, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An đã có văn bản khẳng định Tịnh thất Bồng Lai không phải là cơ sở tự viện hợp pháp do Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh quản lý.
Những người đang sống và sinh hoạt tại đó không phải là tu sĩ Phật giáo.
Nơi đây lợi dụng danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi cơ nhỡ không nơi nương tựa để kêu gọi lòng tốt của mọi người trong và ngoài nước giúp đỡ, trục lợi cá nhân, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, dư luận xã hội.
Đặc biệt, nhóm người tại Tịnh Thất Bồng Lai đã sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội cá nhân khác nhau, đăng nhiều video với nội dung không đúng sự thật về diễn biến vụ việc xảy ra tại đây.
Cảnh sát môi trường tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa chuyên án buôn bán vận chuyển trái phép động vật hoang dã và pháo nổ quy mô lớn.
Ngày 1 tháng 1, lực lượng cảnh sát môi trường phối hợp với cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam kiểm tra đột xuất đối với hai xe ô tô đang lưu thông trên đường Hồ Chí Minh qua thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang.
Theo hướng Tây Nguyên về Quảng Nam. Qua kiểm tra phát hiện trên xe ô tô do tài xế Nguyễn Hữu Sự điều khiển vận chuyển hơn 80 kg pháo nổ, 14 cá thể nhím chồn hương đã chết.
Ngoài ra, xe ô tô khác do tài xế Phí Mạnh Tuấn điều khiển cũng đang vận chuyển hơn 220 kg pháo nổ.
Thủ đoạn của các đối tượng này là ngụy trang pháo và động vật hoang dã vào các xe chở gà con để qua mắt lực lượng chức năng.
Với tội danh tàng trữ lưu hành tiền giả, bị cáo Trần Quốc Vũ đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt 7 năm tù.
Theo cáo trạng, vào tháng 6 năm 2017, Vũ đã có hành vi tàng trữ 81 tờ tiền giả mệnh giá 200.000 đồng, tương đương hơn 16 triệu đồng.
Đến ngày 8 tháng 6 năm 2017, Vũ đã lưu hành được 9,6 triệu đồng tiền giả bằng cách mua một loa nghe nhạc của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ di động Mai Nguyên.
Thành phố Biên Hòa thì bị phát hiện bắt giữ. Được biết, bị cáo Vũ đã có 4 tiền án về các tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Tiến hành kiểm tra kho chứa hàng hóa của cơ sở kinh.
Có địa chỉ tại phường 6 thành phố Cà Mau, lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện số lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng tử.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện hơn 24 tấn, chủ yếu là đường cát, giấm tây dạng khô và một số chủng loại hàng hóa khác là hàng nhập ngoại.
Không có hóa đơn chứng tử, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt, trị giá khoảng
Triệu đồng. Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành kiểm tra và lập biên bản tạm giữ số hàng hóa vi phạm để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Hà Giang chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ Công an, Công an tỉnh và Công an huyện Quang Bình bắt quả tang.
Tại km số 7 + 800 quốc lộ 279 thuộc địa phận thôn Tân Bình, thị trấn Yên Bình, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang.
Lực lượng chức năng đã tổ chức phục kích, phát hiện Mua Xìa Trá, trú tại huyện Đồng Văn, điều khiển xe mô tô chở theo Thảo Thị Say, trú tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang, có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên người đối tượng Trá cất giấu một bánh heroin trọng lượng 346,93 gram và gần 6.000 viên ma túy tổng hợp dạng nén.
Được đối tượng cất giấu trong cốp xe mô tô.
Đấu tranh khai thác mở rộng, chiều cùng ngày đã phát hiện bắt giữ đối tượng Cư Trần Phừ, trú tại tỉnh Lào Cai và đối tượng giao ma túy cho Mua Xìa Trá, thu giữ trên người đối tượng Phừ số tiền khoảng 300 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Mua Xỉa Trá và Cư Trần Phừ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên tiếp trong 2 ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 1 năm 2022.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt quả tang hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ gần 570 gam ma túy.
Chiều ngày 2 tháng 1, tại xã Địa Linh, huyện Ba Bể, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Đức, trú tại huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, đang vận chuyển một bánh heroin.
Hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện các vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố ba đối tượng từ Hải Phòng vào Đắk Lắk.
Để hoạt động tín dụng đen và cho vay nặng lãi.
Ba đối tượng gồm Bùi Văn Thiện, Phạm Hồng Thái, Đỗ Văn Hợp đều tạm trú tại huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắc.
Các đối tượng từ thành phố Hải Phòng vào huyện Madrak để tổ chức hoạt động tín dụng đen.
Cho vay nặng lãi từ 121,7% một năm đến 405,5% một năm.
Tính từ tháng 3 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ, nhóm này đã cho khoảng 150 người vay tiền.
Với tổng số tiền giao dịch là hơn 4 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tết Nguyên đán đang đến gần, cùng với sự gia tăng hoạt động của các loại tội phạm.
Hoạt động tín dụng đen cũng diễn biến phức tạp, gây mất trật tự.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam đã và đang chủ động đấu tranh với loại tội phạm này.
Ngày 25 tháng 12 năm 2021, lực lượng cảnh sát hình sự đã triệt xóa đường dây cho vay nặng lãi.
Bắt 5 đối tượng gồm Nguyễn Hữu Tĩnh, Nguyễn Phước Vĩnh, Trần Thị Thúy Phượng, Nguyễn Văn Trì.
Cùng chú huyện Duy Xuyên, Quảng Nam và Lê Nam Trung, chú Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Các đối tượng cho nhiều người vay với lãi suất từ 108% đến hai trăm.
Tổng số tiền cho vay lên đến 40 tỷ đồng, thu lợi bất chính 20 tỷ đồng.
Đáng chú ý, các đối tượng hoạt động rất liều lĩnh.
Nếu những người vay tiền không đủ khả năng chi trả, các đối tượng dùng hung khí, vũ lực, đe dọa.
Uy hiếp, ép buộc họ phải bán nhà sang tên cho các đối tượng.
Nhiều người quá khiếp sợ đã bỏ nhà ra đi.
Khám xét khẩn cấp phương tiện, nơi ở của các đối tượng, thu giữ 3 khẩu súng, 51 viên đạn.
Một bình xịt hơi cay, nhiều mã tấu, gậy gỗ, nhiều giấy tờ vay mượn và các đồ vật tài liệu có liên quan.
Việc tàng trữ trái phép vũ khí nóng để phục vụ cho hoạt động cho vay lãi nặng.
Cho thấy sự nguy hiểm khôn lường của các đối tượng.
Các đối tượng đòi nợ thường là các đối tượng có tiền án tiền sự.
Xăm trổ có thể sử dụng vũ khí nóng để đi đòi nợ.
Nếu người vay không trả được đúng hẹn, đe dọa qua điện thoại, trực tiếp đến nhà.
Đe dọa hoặc có hình thức trấn áp tinh thần, siết hoạt động cho vay, siết tài khoản để buộc người vay phải trả tiền.
Vì vậy, hoạt động cho vay lãi nặng, tín dụng đen luôn tiềm ẩn nguy cơ phát sinh.
Các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Xác định hoạt động tín dụng đen liên quan trực tiếp đến tội phạm bắt giữ người trái pháp luật.
Cố ý gây thương tích, giết người, cưỡng đoạt tài sản và các tệ nạn xã hội.
Như cờ bạc, ma túy gây nguy hại cho xã hội.
Lực lượng công an Quảng Nam đã và đang tập trung lực lượng quyết liệt điều tra.
Triệt xóa các đường dây, nhóm hoạt động tín dụng đen, siết chặt quản lý, tăng cường kiểm tra.
Xử lý vi phạm đối với các ngành nghề kinh doanh có điều kiện, nhất là dịch vụ cầm đồ.
Xử lý nghiêm cơ sở hoạt động không phép, biến tướng để hoạt động tín dụng đen.
Đòi nợ thuê, phát hiện, ngăn chặn, gỡ bỏ, xử lý đối với các ứng dụng website.
Có dấu hiệu liên quan đến hoạt động tín dụng đen và xử lý các hành vi vi phạm.
Của doanh nghiệp cá nhân có liên quan theo quy định của pháp luật.
Với chức năng, nhiệm vụ của đơn vị thì chúng tôi tập trung thực hiện tốt.
Một số cái nhiệm vụ trọng tâm sau.
Thứ nhất là tăng cường công tác nắm tình hình ở những địa bàn trọng điểm.
Nắm chắc đối tượng, nắm hộ, nắm người.
Cái thứ hai là sẽ tăng cường công tác quản lý, kiểm tra.
Các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự để phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật. Để phòng ngừa đấu tranh với tội.

Tục tập trung lực lượng tấn công, trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh an toàn cho nhân dân vui Tết đón xuân. Hai đối tượng tàng trữ vận chuyển trái phép một bánh heroin và gần 6.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang chủ trì, phối hợp với các đơn vị chức năng của Bộ Công an, Công an tỉnh và Công an huyện Quang Bình bắt quả tang.
Tại km số 7 + 800 quốc lộ 279 thuộc địa phận thôn Tân Bình, thị trấn Yên Bình, huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang.
Lực lượng chức năng đã tổ chức phục kích, phát hiện mua xìa trá trú tại huyện Đồng Văn.
Điều khiển xe mô tô chở theo Thảo Thị Say, trú tại huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang, có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên người đối tượng Trá cất giấu một bánh heroin có trọng lượng 346,93 g.
Và gần 6 viên ma túy tổng hợp dạng nén có trọng lượng 632,39 g được đối tượng giấu trong cốp xe mô tô.
Đấu tranh khai thác mở rộng, chiều cùng ngày đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Cư Trần Phừ.
Trú tại tỉnh Lào Cai là đối tượng giao ma túy cho Mua Xìa Trá, thu giữ trên người đối tượng Phừ số tiền khoảng 300 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Mua Xìa Trá và Cư Trần Phừ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên tiếp trong hai ngày 1 và 2 tháng 1 năm 2022, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt quả tang hai đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ gần 570 gram ma túy.
Chiều ngày 2 tháng 1 tại xã Địa Linh, huyện Ba Bể.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Đức.
Trú tại huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, đang vận chuyển một bánh heroin có trọng lượng 359,14 gram, 196 viên hồng phiến có trọng lượng 19,51 gram.
Đức là đối tượng từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào trưa ngày 1 tháng 1, tại thôn Nà Pái, xã Vi Hương, huyện Bạch Thông, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt quả tang đối tượng Phan Thị Minh Trang.
Trú tại thành phố Bắc Cạn về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 187,93 gram, một điện thoại di động và 4 triệu đồng.
Trang từng có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy. Hiện các vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Do không đồng tình với việc thôn Bản Phải, xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn chuyển từ vùng 3 sang vùng 1.
Theo quyết định số 861 của Thủ tướng Chính phủ và quyết định số 433 của Ủy ban Dân tộc.
Một số đối tượng đã kích động, lôi kéo, ép buộc và đe dọa người dân trong thôn tham gia tụ tập, gây rối và khiếu kiện.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình đã bắt tạm giam hai đối tượng Hoàng Thị Hương và Hoàng Thị Hồng Thắm.
Cùng trú tại thôn Bản Phải. Trong quá trình thi hành lệnh bắt, hai đối tượng Trần Văn Thu, em chồng của Thắm, và Chu Thị Huyền, vợ của Thu.
Có hành vi hò hét, chửi bới, cầm dao đe dọa lực lượng làm nhiệm vụ. Tổ công tác đã khống chế đưa hai đối tượng về trụ sở công an huyện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Khởi tố một đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Sau gần 2 tháng tích cực điều tra, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ được đối tượng đột nhập phòng giao dịch ngân hàng Agribank Tân Hòa.
Chi nhánh Bắc Đắk Lắc ở phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, đục phá kết sắt trộm cắp tiền.
Đối tượng bị bắt giữ là Lương Nhật Bình, trú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông. Bình đã từng có 4 tiền án cùng với tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày 12 tháng 11 năm 2021.
Bình từ thành phố Buôn Ma Thuột đi tỉnh Khánh Hòa chơi. Khi đi ngang qua phòng giao dịch ngân hàng Agribank Tân Hòa.
Chi nhánh Bắc Đắk Lắc thì nảy sinh ý định trộm cắp tài sản. Vào khoảng 23 giờ cùng ngày.
Bình trèo hàng rào từ phía sau vào kiểm tra sơ bộ khuôn viên phòng giao dịch để xác định vị trí trộm cắp.
Hôm sau, Bình đột nhập vào phòng giao dịch, dùng cưa sắt cưa khung cửa sổ phòng tín dụng chui vào trong.
Sau một hồi lục tìm tài sản, đục phá kết sắt nhưng không có tiền bên trong, Bình đã xuống tầng trệt và lục lấy được 1.600.000 đồng.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Trong đó Huỳnh Văn Tùng, trú tại tỉnh Đồng Nai bị khởi tố bắt tạm giam, còn 6 đối tượng Nguyễn Tấn Hoàng, Nguyễn Văn Bá, Cao Tính Kiệt, Nguyễn Thanh Tài, Kiều Công Thuận và Trần Công Hoàng.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai, bị khởi tố áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào chiều tối ngày 22 tháng 12, Công an tp Biên Hòa đã bắt quả tang 16 đối tượng đang chuẩn bị đánh bạc ăn tiền dưới hình thức đá gà.
Tại một bãi đất trống ở khu phố 3, phường Bửu Hòa, thu giữ hai con gà đá và 85 triệu đồng tiền mặt.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định 7 đối tượng trên trực tiếp tham gia đánh bạc, ăn thua từ 500.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Và số tiền mà các đối tượng dùng để đánh bạc là 18 triệu đồng.
Liên quan đến đường dây đánh bạc quy mô lớn với số tiền giao dịch khoảng 2.150 tỷ đồng.
Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Điền, sinh năm 1975.
Trú tại thành phố Hải Phòng là đối tượng cầm đầu, cùng 15 đối tượng khác về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cơ quan công an xác định từ đầu năm 2020, Điền lấy tài khoản trên trang web cá cược bóng88.com cấp master.
Từ đại lý cấp trên về chia ra nhiều tài khoản khác nhau, sau đó giao cho các đại lý cấp dưới gồm Phạm Minh Tiến.
Phan Minh Hùng, Trần Hải Hưng, Phan Hòa Bình để tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet dưới nhiều hình thức.
Chủ yếu là cá độ bóng đá. Tiếp đó Tiến giao lại cho một số đối tượng chia thành nhiều tài khoản nhỏ khác.
Quản lý và chịu trách nhiệm tính toán, giao nhận tiền thắng thua với con bạc.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác nhận được nhóm này rất tinh vi, việc giao nhận các tài khoản cá độ bóng đá.
Tính tiền thắng thua đều qua Viber, Telegram nhằm tránh sự phát hiện và bị xử lý.
Tiền cờ bạc nhóm giao nhận trực tiếp bằng tiền mặt, một số đối tượng ở xa thì chuyển qua tài khoản.
Và thay đổi tài khoản giao dịch liên tục.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, đây là băng nhóm phạm tội hoạt động có tổ chức do các đối tượng hình sự ở phía Bắc.
Điều hành xuyên quốc gia, tập trung chủ yếu tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Thông tin mới nhất liên quan đến đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc của Nguyễn Văn Dương và Phan Xào Nam.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố 17 đối tượng ở các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc liên quan đến hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tipclub.
Quá trình điều tra xác định nhóm này là đại lý cấp 2 hoặc thành viên trong hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tipclub thuộc đường dây.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc do Nguyễn Văn Dương và Phan Xào Nam cầm đầu.
Từ tháng 7 năm 2016 đến tháng 12 năm 2017, qua hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tip Club.
Một cổng trò chơi đánh bạc trực tuyến hoạt động trái phép qua hệ điều hành Android, iOS, Windows Phone.
Sử dụng cho các thiết bị điện thoại di động thông minh, máy vi tính, máy tính bảng.
Các đối tượng trên đã tổ chức đánh bạc, giao dịch, mua bán rick cho nhiều đối tượng trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
với tổng số tiền lên đến vài trăm tỷ đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra, thu thập chứng cứ, xác minh mở rộng vụ án.
Cũng liên quan đến tội phạm cờ bạc, chiều qua Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông.
Đã triệt phá một nhóm đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Và ghi lô đề với số tiền lớn, đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo thông tin ban đầu, đây là đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua mạng internet và ghi số đề quy mô lớn, có nhiều đối tượng tham gia, phạm vi hoạt động rộng.
Các đối tượng ở nhiều tỉnh thành khác nhau trong cả nước và câu kết chặt chẽ.
Số tiền các đối tượng sử dụng để cá cược bóng đá là khoảng 25 tỷ đồng.
Ngoài ra, hai đối tượng Mìm Chí Lâm, Trần Hoàng Phong còn đứng ra nhận ghi lô đề của các con bạc.
Với số tiền giao dịch hàng ngày khoảng từ 70 cho đến 100 triệu đồng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Phạm Sa Phương, trú tại phường 6, quận 6, tp Hồ Chí Minh về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Vào khoảng 23 h ngày 30 tháng 12 năm 2020, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an tiến hành kiểm tra nhà nghỉ tại khóm Hòa Bình, phường Vĩnh Mỹ.
Phát hiện Phương đang tổ chức cho 5 người thuê phòng trọ tại đây xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Đến ngày 14 tháng 1, Phương bị khởi tố tạm giam để điều tra.
Quá trình điều tra xác định, Phương đã lên mạng tìm người có nhu cầu sang Campuchia làm việc.
Tập hợp lại ở thành phố Châu Đốc rồi liên hệ với nhóm đối tượng ở Campuchia đón để đưa vào công ty.
Mỗi người Phương được trả tiền công 500 usd.
Cơ quan công an xác định trong 2 ngày 26 và 28 tháng 12, Phương đã tổ chức cho 7 người xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phạm Sa Phương 4 năm tù về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn linh hoạt với dịch bệnh, tại thành phố Đà Nẵng.
Một số trường đại học thành viên trực thuộc Đại học Đà Nẵng đã tổ chức cho sinh viên trở lại trường học trực tiếp.
Nhằm đảm bảo tiến độ học tập, nhất là đối với những sinh viên năm cuối.
Trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng, sinh viên các khoa 2018, 2019 và 2020 bắt đầu học trực tiếp từ ngày 27 tháng 12.
Với các học phần thực hành thí nghiệm.
Vui mừng, hào hứng là tâm trạng chung của các bạn sinh viên khi được quay trở lại trường sau thời gian dài phải thực hành trực tuyến trên máy.
Tụi em là học chuyên ngành thì kỹ sư thì chuyển qua lại trường học thì sẽ tốt, hiệu quả hơn là việc học ở nhà online. Và.
Thì đương nhiên là kỹ sư thì phải đụng máy móc chứ không thể nào ở nhà học online qua máy tính được, nên việc đi học lại thì rất hiệu quả và phù hợp.
Để đến trường dạy và học trực tiếp.
Giảng viên và sinh viên phải đảm bảo các tiêu chí.
Tiêm đủ hai mũi vaccine ở vùng dịch cấp độ 1 và 2.
Khi tổ chức các lớp thực hành, thí nghiệm tại lớp, nhà trường yêu cầu mỗi lớp học chia nhỏ từng nhóm từ 15 đến 20 sinh viên, đảm bảo giãn cách.
Trước khi vào lớp, sinh viên phải quét mã QR để lưu thông tin.
Đến nay, số lượng sinh viên đăng ký đến trường học trực tiếp tại trường Bách Khoa khá lớn, trên 16.500 lượt sinh viên. Cái việc mà.
giảng viên và sinh viên đăng ký đến trường bách khoa khá lớn trên mười sáu năm trăm linh lượt sinh viên
Đăng ký thì cái số lượng mà sinh viên đăng ký quay lại, mong muốn quay lại trường học tập là với cái số lượng rất là lớn. Theo cái thống kê của từ bộ phận đào tạo thì là có trên 16.500 lượt sinh viên đăng ký với khoảng trên 8.000.
Thì đây là một con số khá lớn cho thấy rằng các em sau một thời gian dài học trực tuyến thì các em cũng mong muốn quay lại.
Tại trường Đại học Kinh tế Đà Nẵng thì việc dạy học trực tiếp chỉ triển khai cho sinh viên năm nhất đang trú tại thành phố.
Số lượng sinh viên đến trường khá khiêm tốn, trung bình mỗi lớp học chỉ từ 2 đến 5 sinh viên.
Do đó, giảng viên linh hoạt tổ chức dạy học trực tiếp kết hợp với trực tuyến ngay tại lớp học.
Cái tình hình dịch ở địa phương này nó còn phức tạp nên số lượng học sinh ở Đà Nẵng đi học trực tiếp nó không được đầy đủ lắm.
Hiện các trường cao đẳng đại học trên địa bàn Đà Nẵng đang xây dựng kế hoạch tổ chức cho tất cả sinh viên đến trường học tập trung sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Trong trường hợp sinh viên không thể đến trường vì lý do khách quan, nhà trường có kế hoạch cho đăng ký học bổ sung vào thời gian phù hợp nhằm bảo đảm quyền lợi chính đáng cho sinh viên.